Những trận mưa lớn trong nhiều ngày qua đã gây ra nhiều thiệt hại về tài sản hoa màu của người dân trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Mặc dù chưa có thiệt hại nào về người, nhưng nhiều nhà dân đã bị đất đá sạt lở làm đổ nhà và tường rất nguy hiểm.
Hiện tỉnh Bắc Kạn đang khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ, hỗ trợ người dân.
Di rời các hộ dân có nhà bị sạt lở và trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Đây là hình ảnh những hộ dân ở khu dân cư Nà Cái, thôn Nà Liên, xã Quân Bình, huyện Bạch Thông.
Đang tập trung nguồn nhân lực giúp nhau di rời khẩn cấp đến nơi an toàn.
Đến thời điểm 12 giờ trưa ngày 14 tháng 7 đã có 4 hộ di rời xong.
Bảy hộ đang tiếp tục di rời tài sản đến các địa điểm an toàn đã được bố trí.
Được biết, những ngày mưa lớn vừa qua đã khiến cho hai nhà xây, bốn nhà bếp và nhiều công trình phụ khác.
Của các hộ dân khu vực này bị sập đổ hoàn toàn.
Trong mấy ngày vừa tới đây là bắt đầu mới là có hiện tượng nó sụt lại, sụt lở tiếp, sập cả nhà bếp, là nhà bên này nó sập cả tường. Hôm qua thì nói chung là đây trước khi bị cái mưa bão, cái thiên tai đấy thì đúng ra để đấy ở các cấp chính quyền địa phương.
Thì nói chung là ở đây là từ tỉnh đến huyện thì nói chung là đều quan tâm đến.
Và cho đến thời điểm này thì toàn bộ 11 hộ trong cái vùng nguy cơ thì đã xác định tìm được cái địa điểm để đến nơi an toàn.
Ngay sau khi xảy ra sạt lở, chính quyền xã đã cùng lực lượng dân quân, lực lượng tại chỗ.
Bộ đội xuống hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, di rời người và tài sản đến nơi an toàn.
Mưa lũ những ngày qua trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã làm hư hỏng 309 ngôi nhà.
Vùi lấp khoảng 418 hectare hoa màu, lúa, sạt lở khoảng hơn 110 mét khối đất đá các tuyến đường giao thông.
Gây nguy cơ sạt lở, đổ cột đường dây tải điện 110 kV tại xã Thanh Bình, huyện Chợ Mới.
Ước thiệt hại do mưa lũ gây ra khoảng 44 tỷ đồng.
Tỉnh Bắc Kạn cũng đã di rời 39 hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm tới vị trí an toàn.
Các tuyến đường giao thông bị sạt lở, vùi lấp đã được thông xe bước một để đảm bảo lưu thông.
Phục vụ công tác chỉ đạo điều hành của chính quyền các cấp và đi lại của người dân.
tỉnh bắc cạn cũng đã di dời ba mươi chín hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm tới vị trí an toàn
Trước tình hình mưa lũ xảy ra nghiêm trọng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã ban hành công điện khẩn.
Để chỉ đạo các ngành, các cấp thực hiện việc ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ gây ra.
Chính quyền các cấp đã tập trung chỉ đạo chủ động khắc phục theo phương châm.
chính quyền ca cấp đã tập trung chỉ đạo quy động các lực lượng hỗ trợ nhân dân di dời người
Tài sản tới nơi an toàn, dựng lại nhà cửa bị đổ sập hư hỏng để ổn định nơi ở của người dân.
Khôi phục sản xuất nông nghiệp, không để người dân không có nhà ở, thiếu lương thực, nước uống.
Túc trực thường xuyên và có báo cáo khi có sự việc đột xuất xảy ra.